Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hồ Thị Hương Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2022, Hồ Thị Hương Loan là phó giám đốc phòng giao dịch Vĩnh Định thuộc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng cho khách hàng để được nhiều người ở thị xã Quảng Trị.
Huyện Triệu Phong và thành phố Đông Hà tin tưởng cho vay nhiều lần với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Sau khi không có khả năng trả lại số tiền vay, Loan đã đến cơ quan công an tự thú về hành vi của mình.
Thực hiện hàng loạt vụ đột nhập trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, lấy đi số tài sản tổng trị giá hơn nửa tỷ đồng.
Nguyễn Văn Long trú tại Hà Nội đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Rạng sáng ngày 29 tháng 3.
Khi đang đột nhập vào một ngôi nhà trên đường Phú Lộc 10 thuộc địa bàn quận Thanh Khê để trộm cắp tài sản.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt quả tang, thu giữ một dây chuyền vàng, 20 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Long thừa nhận đã thực hiện trót lọt 4 vụ trộm cắp trên địa bàn các quận Liên Chiểu, Sơn Trà, Cẩm Lệ, Thanh Khê.
Với tổng giá trị hơn 500 triệu đồng. Số tiền có được Long dùng để đánh bạc và chơi game.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Đã phát đi thông báo truy tìm Yang Jong-gu, sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc của công ty Vĩnh Nhuận.
Có địa chỉ tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương. Đây là nghi phạm đã sát hại nữ kế toán cùng công ty.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, nhân viên công ty Vĩnh Thuận phát hiện nữ kế toán sinh năm 1993 tử vong trong nhà vệ sinh.
Gần nạn nhân có một con dao dính máu, thời điểm này phát hiện Jang Jong Woo đi từ hiện trường ra.
Rồi nhanh chóng lên xe ô tô bán tải rời khỏi công ty.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương thông báo cơ quan tổ chức cá nhân nào nếu phát hiện Jang Jong Hu ở đâu.
Thì báo tin về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương, địa chỉ số 615 Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành.
thành phố thủ giò một số điện thoại chín trăm tám mươi chín chín trăm năm mươi một bảy trăm chín mươi năm gặp trung tá lê xuân sang hoặc đến cơ quan công an nơi gần nhất để trình báo

Gần nhất để trình báo. Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc, bắt giữ 5 đối tượng.
Vào trưa ngày 28 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã mật phục bắt quả tang 5 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại một khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Tại hiện trường thu giữ hơn 28 triệu đồng, 5 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, đâm người khác vì cho là bị nhìn đều khi hát karaoke, hai bị cáo La Phi Hùng và La Quốc Tuấn, trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, vừa bị kết án tổng cộng 21 năm tù giam trong phiên xét xử sơ thẩm diễn ra vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn từ việc cho là bị nhìn đều khi đang hát tại quán karaoke thuộc tổ dân phố 6 thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, nên La Phi Hùng và La Quốc Tuấn đã xảy ra xô xát với một nhóm thanh niên khác.
Hậu quả, Quan Văn Khuyên bị Hùng dùng chiếc kéo bằng kim loại đâm gây thương tích 12%. Sau đó, Khuyên tiếp tục bị Tuấn dùng dao đâm gây thương tích 15%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo La Phi Hùng 13 năm tù giam về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt là 16 năm tù giam.
Bị cáo La Quốc Tuấn 5 năm tù giam về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt.
Bị can để tạm giam đối với Hồ Thị Hương Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, trong năm 2022, Hồ Thị Hương Loan là phó giám đốc phòng giao dịch Vĩnh Định thuộc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Triệu Phong.
Đã đưa ra thông tin gian dối là cần tiền đáo hạn ngân hàng cho các khách hàng để được nhiều người ở thị xã Quảng Trị, huyện Triệu Phong và thành phố Đông Hà tin tưởng cho vay nhiều lần với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Sau khi không còn khả năng chi trả lại số tiền vay, Loan đã đến cơ quan công an.
Tự thú về hành vi của mình.
Tiến hành kiểm tra tại cửa hàng Vape Shop 86 tại xã Điềm Thụy, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ nhiều bình chứa khí nghi là N2O hay còn gọi là khí cười và máy làm nóng tinh dầu của thuốc lá điện tử.